Trong kỳ đại hội cổ đông sắp tới, Hoàng Quân dự kiến sẽ trình cổ đông thông qua phương án phát hành cổ phiếu để hoán đổi nợ thành cổ phần.
Phát hành khoảng 87,3 triệu cổ phiếu với giá 10.000 đồng trên một cổ phiếu.
Hạn chế chuyển nhượng trong vòng một năm cho ông Trương Anh Tuấn để hoán đổi 873 tỷ đồng.
Sau phát hành, số tiền công ty nợ ông Tuấn sẽ giảm từ 1.166 tỷ đồng về còn 293 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ công ty Quốc Cường Gia Lai bị tố chiếm đoạt 2.882 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định không khởi tố vụ án hình sự theo tin tố giác của công ty cổ phần đầu tư Sunny.
Công an thành phố Hồ Chí Minh xác định đến nay, Ủy ban nhân dân thành phố chưa giao đất cho Quốc Cường Gia Lai làm chủ đầu tư dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Và cấp văn bản công nhận chấp thuận cho doanh nghiệp này làm chủ đầu tư dự án trên đã hết hiệu lực.
Hiện thành phố đang chỉ đạo các sở ngành hướng dẫn Quốc Cường Gia Lai lập thủ tục đầu tư dự án theo đúng quy định.
Trong hợp đồng hứa mua hứa bán thể hiện, Quốc Cường Gia Lai đã giao cho Sunny Island là 65,76 ha, tương đương khoảng 71,72% diện tích dự án.
Còn phía công ty Sunny Island đã thanh toán cho Quốc Cường Gia Lai là 2.882,8 tỷ đồng trong tổng số 14.800 tỷ đồng, tương đương khoảng 19,47% giá trị hợp đồng.
Đối với các văn bản chấp thuận giao cho Quốc Cường Gia Lai làm chủ đầu tư dự án trên không đúng quy định của pháp luật.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ có văn bản kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo cơ quan chức năng kiểm tra, xem xét và giải quyết theo quy định.
Sau thông tin Củ Chi dự kiến sẽ lên thành phố trực thuộc thành phố Hồ Chí Minh, thì mới đây Sở Quy hoạch và Kiến trúc thành phố Hồ Chí Minh đang hoàn thiện đề án quy hoạch chung phát triển kinh tế dọc sông Sài Gòn.
Trong đó có con đường ven sông nối từ quận 1 đến huyện Củ Chi.
Tuyến đại lộ này được nối từ cầu Bến Xúc, huyện Củ Chi, dọc theo sông Sài Gòn đến điểm cuối là ngã ba Tôn Đức Thắng.
Hàm Nghi, quận 1. Dự án đi qua huyện Củ Chi, Hóc Môn, quận 12.
Khi làm tuyến đại lộ này, chủ đầu tư có thể kết hợp chỉnh trang khai thác quỹ đất hành lang bảo vệ bờ sông Sài Gòn rộng đến 50 m vào việc xây dựng tiện ích phục vụ người dân.
Đồng thời có thể khai thác được khoảng 15.000 hecta đất hoang hóa tại Củ Chi.
Hiện Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu trong năm 2022 phải hoàn thành đề án quy hoạch chung phát triển kinh tế dịch vụ dọc sông Sài Gòn để có con đường chạy dọc sông này từ quận 1 đến huyện Củ Chi. Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng.
Đây là câu chuyện dài hơi, đòi hỏi nguồn lực lớn vì có hàng trăm đồ án quy hoạch dọc sông này cần điều chỉnh.
Hãng hàng không Vietnam Airlines vừa thông báo tạm dừng khai thác đường bay đến Nga kể từ ngày 25 tháng 3 cho đến khi có thông báo mới.
Theo đại diện Vietnam Airlines, trong thời gian làm rõ các thủ tục liên quan đến vấn đề bảo hiểm phương tiện và hoạt động khai thác bay đến Nga.
Hãng tạm dừng khai thác đường bay giữa Hà Nội Moscow từ ngày 25 tháng 3 cho đến khi có thông báo mới.
Do đó, những hành khách đã đặt vé, hãng sẽ hỗ trợ hoàn hoặc đổi miễn phí sang các chuyến bay khác khi đường bay được phục hồi.
Bên cạnh đó, hãng cũng đang làm việc với các bên liên quan để có thể khôi phục hoạt động khai thác đường bay Nga trong thời gian sớm nhất.
Đồng thời khuyến nghị hành khách thường xuyên theo dõi và cập nhật thông tin từ hãng.
Thương mại điện tử và các dịch vụ mạng xã hội là hai lĩnh vực có thị phần lớn hiện nằm trong tay các tập đoàn xuyên quốc gia.
Nhiều năm qua, câu chuyện rượt đuổi.
Giữa cơ quan thuế với nguồn thu chuyển về những ông lớn này luôn là đề tài tranh luận nóng.
Để dỡ bỏ rào cản đầu tiên, một cổng thông tin điện tử quy mô quốc gia được ra đời.
Để trước mắt, tất cả hoạt động kê khai, nộp thuế sẽ thực hiện trực tiếp với cơ quan chức năng tại Việt Nam.
Không cần thông qua những pháp nhân dịch vụ trung gian.
Tổng cục Thuế thống kê từ năm 2018 đến nay, các nhà cung cấp nước ngoài nộp thuế thông qua các tổ chức tại Việt Nam.
Số tiền gần 5.000 tỷ đồng.
Trong đó, Facebook đã nộp gần 1.700 tỷ đồng, Google nộp trên 1.600 tỷ đồng và Microsoft nộp 576 tỷ đồng.
Thực tế, thao tác nộp thuế thông qua một tổ chức hoặc pháp nhân trung gian trong nước đã phát sinh nhiều bất cập.
Gây khó khăn cho cơ quan thuế cũng như bản thân các công ty nước ngoài có thu nhập phát sinh tại Việt Nam.
Cái khó khăn nhất là nó không có tự giác lắm.
Mà chúng tôi phải từ các cái nguồn thông tin xác minh bên nước ngoài, bên các cái ngân hàng thương mại.
Rồi sau đó chúng tôi mới mời các cái cá nhân ở đây chúng ta nhận được các cái khoản thu nhập của nước ngoài chuyển về.
Thì mời lên hỏi là sao những khoản thu nhập này như thế nào.
Thì sau đó mới lòi ra là những khoản thu nhập này là làm dịch vụ cho các cái đơn vị ở nước ngoài.
Rồi kể cả là tiền chậm nộp mà chưa nộp đúng thời hạn và thực hiện.
Như vậy thì cái này ở đây nó mang cái tính là chúng ta đang chưa có được một cái sự tự giác của người dân.
Trong cái hợp đồng thì họ hay nói là cái.
Giá là cái giá chưa thuế.
Cho nên là thông thường á, sau này thì toàn là người Việt Nam mình đóng không à.
Chứ còn người nước ngoài gần như họ đóng rất là ít.
Tại vì họ tránh cái chuyện đó.
Đó là người Việt Nam mình đóng thuế hộ cho cái thu nhập của họ đó.
Thì nói gì nói mình cũng có cái thiệt hại cho bản thân cái doanh nghiệp của mình.
Cổng thông tin điện tử về thuế vận hành chính thức vào đầu tuần này.
Trở thành cánh cổng đầu tiên cho quy trình khai báo và thực hiện nghĩa vụ thuế trực tiếp.
Giữa nhà cung cấp và cơ quan chức năng.
Hiện Tổng cục Thuế đã nhận được tổng cộng.
Bốn nhà cung cấp nước ngoài có thu nhập tại Việt Nam nhưng chưa đặt trụ sở.
Doanh thu chủ yếu của các ông lớn này đến từ phí quảng cáo, phí dịch vụ viễn thông.
Và lợi nhuận thương mại điện tử.
Là 64 nhà đang có cái thu nhập xuyên biên giới tại Việt Nam.
Chủ yếu là dịch vụ là chính.
Ví dụ như họ cung cấp trên nền tảng số các bạn thấy.
Các bạn đang đăng ký một số các app mà các bạn đang xài đó.
Rồi truyền hình Netflix, rồi chắc cái đó thì các bạn đang xài.
Nhưng mà là thu nhập các bạn chuyển thẳng về.
Cho các nhà.
Các nhà cung cấp lớn.
Nhưng mà bây giờ ngân hàng sẽ phải có nghĩa vụ.
Yêu cầu các nhà cung cấp lớn này.
Phải kê khai thuế tại Việt Nam.
Thì hiện nay chúng ta đang có 64 nhà rồi.
Và tiếp tục cơ quan thuế cũng sẽ tiếp tục rà soát.
Để bổ sung thêm cái đối tượng này.
Và chúng ta mời lên để chúng ta làm việc.
Thách thức song song khi vận hành.
Cổng thông tin điện tử và nghĩa vụ thuế.
Là những chính sách chống đánh thuế hai lần.
Các nhà cung cấp đến từ nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ.
Vì vậy, hiệp định thương mại và các điều khoản.
Sẽ rất khác nhau liên quan nghĩa vụ thuế.
Bên cạnh đó, việc vận hành nền tảng.
Khai báo thuế quốc gia đang theo tinh thần.
Tự giác của những nhà cung cấp.
Tính chủ động của các cơ quan thuế với tổ chức tín dụng.
Thanh toán trực tuyến và ngân hàng.
Được đánh giá là vòng kiểm soát quan trọng thứ hai.
Mình đã gia nhập.
Vào một cái hiệp định nào đó.
Nếu mà có cái quy định mà.
Xung đột giữa hai cái quy định.
Ví dụ như là một là cái thông lệ quốc tế.
Mình quy định như thế nhưng mà nước mình á.
Có một cái quy định khác thì tất nhiên là.
Mình sẽ áp dụng theo cái thông lệ quốc tế.
Cho nên là ý nói là Tổng cục Thuế thì.
Cũng phải nghiên cứu.
Các cái thông lệ quốc tế và phải làm cho nó.
Phù hợp là được. Còn trong trường hợp mà.
Mình có một cái quy định nó khác so với.
Những cái hiệp định mà mình tham gia.
Thì mình cứ theo cái quy định của hiệp định đó mình thực hiện thôi.
Đầu tiên hết là nếu mà.
Chúng ta nếu nước ngoài đối với.
Chúng ta mà có những cái hiệp định thuế.
Và nếu chúng ta đánh mà họ.
Cảm thấy rằng đó là nằm trong cái hiệp định.
Tránh đánh thuế hai lần giữa hai nước.
Họ cũng có thể họ yêu cầu chúng ta phải giải thích.
Là tại sao chúng tôi lại phải.
Thuộc cái đối tượng chịu thuế.
Thì chúng ta phải giải thích và chúng ta phải lật.
Hiệp định ra như vậy thì những cái đối tác này.
Những cái hoạt động này là đối với.
Hiệp định giữa nước tôi và nước Anh.
Thì cái này các anh phải chịu thuế.
Việt Nam thì chúng ta phải giải thích chứ còn.
Những trường hợp có thể là họ sẽ rơi vào cái chuyện.
Là đánh thuế, tránh đánh thuế hai lần giữa hai nước.
Thì chúng ta cũng phải giải thích cho.
Các doanh nghiệp và các người dân.
Kể cả những cái hoạt động.
Mà xuyên biên giới các bạn biết rồi.
Chúng ta đặt hàng qua mạng.
Và sau đó nhận được hàng từ nước ngoài chuyển về.
Thì nếu những cái mặt hàng đó chịu.
Thuế ở Việt Nam thì chúng ta phải thực hiện.
Các nghĩa vụ thuế. Như kinh tế số.
Đã phân tích quy mô thương mại điện tử.
Đặc biệt trong nhóm sản phẩm di chuyển xuyên.
Biên giới dự báo đạt 25 tỷ usd.
Bức tranh rộng hơn, Google nhận định.
Khả năng quy mô của nền kinh tế số Việt Nam.
sẽ vượt ngưỡng 52 tỷ đô la Mỹ.
Giữ vị trí thứ ba trong khu vực ASEAN.
vào năm hai nghìn hai mươi năm
Những cơ quan thuế thẳng thắn nhận định.
Cuộc rượt đuổi về thuế với nhà cung cấp nước ngoài.
Chưa đặt trụ sở tại Việt Nam.
Vẫn chưa thể hoàn toàn được giải quyết thông qua.
Cổng thông tin điện tử vừa vận hành.
Tuy nhiên, công cụ số này là tiền đề quan trọng.
Để đón đầu xu thế kinh tế xuyên biên giới.
Đặc biệt trên nền tảng số.
Mặc dù đại diện quyền lợi cho cư dân.
Nhưng việc quản lý điều hành có dấu hiệu.
Yếu kém, thu chi tài chính không minh bạch.
Dẫn đến môi trường sống bị ảnh hưởng.
Nghiêm trọng, đe dọa trực tiếp đến tài sản.
Tính mạng của hàng trăm hộ dân.
Câu chuyện xảy ra tại chung cư R7 Đức Khải.
Đường Lưu Đình Lễ, phường An Khánh.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyên mục Thành phố An toàn vừa nhận được.
Đơn thư phản ánh của tập thể các hộ dân.
Đang cư ngụ tại trung cư R7 Đức Hải.
Về việc hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Tại đây thường xuyên hư hỏng.
Không hoạt động, xảy ra nhiều sự cố.
Có mặt tại hiện trường, phóng viên ghi nhận.
Cửa thoát hiểm tại một số vị trí bị khóa chặt.
Bảng hướng dẫn phòng cháy chữa cháy.
Thì rỉ sét không thể đọc được.
Hệ thống báo cháy chữa cháy tự động.
Thì không hoạt động.
đỉnh điểm nhất là từ năm hai nghìn mười sáu
Khi có ban quản trị tức là có tiếng nói đại diện.
Của người dân, nhưng người dân ở đây.
Hoàn toàn bất lực.
Và cảm thấy là rất lo sợ.
Cho tính mạng và tài sản của cư dân.
Đối với đặc biệt là hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Như thế này, không có bảo hiểm cháy nổ.
Rồi là hệ thống nước thì xì thường xuyên.
Rồi là tất cả các đầu báo khói.
Chuông thì có thể là.
Gieo bất cứ lúc nào.
Ban ngày hay ban đêm.
Thậm chí 1-2 giờ đêm.
Chuông reo nhưng mà cư dân không biết.
Là cháy thật hay cháy giả.
Cũng theo cư dân ở đây, cửa thang bộ thoát hiểm.
Của các lầu thông tầng luôn bị khóa.
Khi có sự cố thì người ở trong không thể di chuyển.
Sang khối nhà khác của tòa nhà.
Bên cạnh đó, tình hình an ninh trật tự tại đây.
Cũng luôn là nỗi ám ảnh của người dân.
An ninh trật tự ở chung cư R7 rất.
Rất là tệ.
Thứ nhất là về cái hệ thống camera.
Trong vòng 2 năm nay là không còn hoạt động.
Về cái vấn đề.
Mà mất đồ hay là xe.
Hay là mất ở cốp xe.
Cậy cốp xe.
Đã xảy ra liên tục.
Hiện nay là khu này đang bỏ trống.
Rất là dơ dáy mà trong khi đó.
Có những cái thành phần mà người dân không biết.
Dọn vào đây để sinh sống ở.
Cụ thể đây anh chị có thể thấy.
Như là cái đệm này.
Có chăn mền và nhà vệ sinh sinh hoạt.
Đều ướt, có cả quần áo.
Treo của những người mà người dân không biết.
Ở đâu mà dọn vào đây ở.
Không biết là cái ban quản trị và ban quản lý vận hành.
Của nhà chung cư R7 có biết chuyện này không?
Một sai phạm khác đó là dưới tầng hầm.
Để xe khối nhà B, ban quản trị chung cư.
Đã cho phép Quỹ tín dụng nhân dân Đông Sài Gòn.
Xây trái phép một bể phốt nổi.
Thường xuyên bị tràn nước thải.
Gây bốc mùi hôi thối.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của cư dân.
Về việc này, Phòng Quản lý Đô thị thành phố Thủ Đức đã có văn bản yêu cầu.
Đơn vị vi phạm tháo dỡ công trình.
Nhưng đến nay hiện trạng chưa được khắc phục.
Vừa rồi nó bị cái bơm á.
Cái bơm nước á, người ta nó bị hư.
Có anh thấy chưa, nó hư bơm nước.
Nó tràn đầy ra một cái khu này.
Ảnh hưởng rất lớn tới gọi là sinh hoạt của cư dân.
Nhất là cái mùi hôi thối mà ở cái thành phố.
Như thế này, ở cái chung cư to như thế này.
Mà bị ngửi mùi đó.
Nhưng mà nó trong cái khu vực kín này họ.
Bây giờ nó nặng mùi tới bao nhiêu ngày.
Qua thực địa, phóng viên cũng ghi nhận hệ thống.
Gạch ốp tường quanh chung cư R7 Đức Khải.
Có thể rơi bất cứ lúc nào.
Một số vị trí còn để lại dấu vết gia cố.
Sơ sài bằng băng keo dính.
Tiềm ẩn rủi ro cho những người đi qua lại khu vực này.
Đường nước sinh hoạt của chung cư.
Thì được đi nổi mà cư dân là phản ánh rất là nhiều.
Trước đây nó còn bị vỡ.
Chảy nước ra rất là nhiều lắm.
Đó, thì bây giờ người ta đã khắc phục bằng cách là.
Người ta thay cái ống khác.
Nhưng mà vẫn để nổi như vậy. Và cái tình trạng để nổi như vậy.
Thì nó dẫn đến cái nguy cơ là.
Không biết cái ống đấy.
Có những cái ngoại lực nào đó tác động vô.
Nó sẽ gây vỡ nước.
Tràn nước và lãng phí nước của cư dân.
Cái chung cư này đặc biệt đấy, nó có một cái là.
Gạch lát ở ria.
Xung quanh chung cư rất là nhiều.
Và những cái viên gạch ấy.
Có cái khả năng rơi xuống bất kỳ lúc nào.
Cho nên là nhiều các cái gia đình ấy.
Trước đây thì hay dẫn con xuống chơi.
Nhưng mà bây giờ ấy.
Cái hiện trạng nó như vậy, người ta sợ.
Người ta không dám đưa con xuống nữa.
Nó rơi xuống nó gây nguy hiểm cho trẻ con.
Câu hỏi đặt ra là phải chăng
Ban quản trị và ban quản lý trung cư.
R7 Đức Khải đang thờ ơ.
Trước tính mạng của cư dân.
Được biết, nhiều người sinh sống tại đây cũng đã có đơn kiến nghị.
Tố cáo những cá nhân liên quan đến những.
Sai phạm tại trung cư này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc.
Trong kỳ phóng sự sau.
Vừa rồi là những thông tin của thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Hồng Nhi xin kính chào tạm biệt và.